Thưa quý vị và các bạn, công tác đào tạo nghề và giải quyết việc làm cho lao động vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Thời gian qua luôn được tỉnh Lào Cai chú trọng.
Thực tế cho thấy đây là hướng đi đóng góp phần giảm nghèo nhanh chóng và bền vững cho người dân khu vực nông thôn.
Tỉnh Lào Cai cũng có nhiều chính sách hỗ trợ trong đào tạo nghề cho người dân.
Đây là lớp dạy sửa chữa máy móc phục vụ sản xuất nông nghiệp được tổ chức tại xã vùng cao Phìn Ngan, huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai.
Hầu hết học viên đều là đồng bào dân tộc thiểu số.
Với chương trình đào tạo trong 3 tháng, các học viên đều thành thạo việc sửa chữa vận hành máy móc, góp phần nâng cao hoạt động sản xuất.
Không cần phải mang máy cày đi xuống huyện, tỉnh sửa.
Không cần về sửa ở chỗ nào xa, bây giờ dạy xong từ bản thân mình.
Cảm thấy rất thoải mái, sửa được, chữa được thì rất tốt.
Cái đầu tiên là học ra thì tôi tự làm, tự tự phục vụ.
Tự làm một số công trình phụ của gia đình.
Và sau đó thì cũng được anh em rồi gọi ra các thôn khác làm.
Học qua cái lớp này ra thì nhờ có cái nghề phụ này thì tôi cũng đã một phần nào đó cải thiện cái thu nhập của gia đình tôi.
Với hơn 70% lao động là người dân tộc thiểu số, từ đầu năm 2024 đến nay, tỉnh Lào Cai đã tổ chức bồi dưỡng dạy nghề cho trên 1.200 người.
Tỉnh cũng đặt mục tiêu đến hết năm 2024 sẽ có trên 12.000 lao động được tham gia đào tạo tập huấn thuộc gần 100 mã ngành nghề khác nhau.
Tập trung đào tạo cho người lao động có văn bằng chứng chỉ, tức là những cái lớp đào tạo sẽ tập trung vào từ sơ cấp rồi từ 3 tháng trở lên và trình độ trung cấp và cao đẳng.
Thì sẽ tập trung như vậy và hướng tới là để cho người lao động có thể tìm kiếm được những việc làm phù hợp, tìm kiếm được những cái.
Công việc phù hợp với Lào Cai và có thu nhập ổn định và người lao động có thể gắn bó lâu dài với thị trường lao động.
Đào tạo nghề gắn với giải quyết việc làm là giải pháp căn cơ nhằm tạo sinh kế bền vững cho người dân, qua đó góp phần nâng cao đời sống, thu hẹp khoảng cách giữa các vùng miền, tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.